Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm và làm việc tại binh chủng tăng thiết giáp.
Cùng dự có Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, đại diện lãnh đạo các ban ngành trung ương, Bộ Quốc phòng.
Năm 2019, dưới sự lãnh đạo của Đảng, sự điều hành của Chính phủ, trực tiếp là Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng.
Binh chủng tăng thiết giáp đã quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc các nghị quyết của Đảng.
Khắc phục khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ được giao, trong đó có nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc.
Được Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đánh giá cao.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng ghi nhận đánh giá cao những nỗ lực của binh chủng tăng thiết giáp.
Trong thời gian qua, năm 2020 và những năm tiếp theo, khu vực và thế giới có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Bên cạnh đó, năm 2020, chúng ta có nhiều hoạt động kỷ niệm quan trọng và đảm nhiệm vai trò quan trọng.
Trong ASEAN đặt ra nhiều nhiệm vụ nặng nề. Thủ tướng lưu ý, binh chủng tăng thiết giáp cần quán triệt sâu sắc.
Thực hiện có hiệu quả Đại hội Đảng bộ các cấp, các đường lối chủ trương của Đảng.
Chủ động đấu tranh phản bác lại quan điểm sai trái của các thế lực thù địch, không để xảy ra suy thoái.
Tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Thì cái này cũng phải làm gương thôi. Kể cả các đồng chí đương chức hay là nghỉ hưu của lực lượng chúng ta.
Thì đều phải nêu gương.
Trên tinh thần là chúng ta là bộ đội Cụ Hồ.
Cái thứ hai là ông chí tích cực nghiên cứu khai thác làm chủ phương tiện, sử dụng có hiệu quả vũ khí trang thiết bị mới.
Kể cả nghệ thuật tác chiến, kể cả về tổ chức bộ máy.
Bởi vì các đồng chí được trang bị vũ khí tương đối hiện đại, tối tân thì không được để xảy ra những cái sai sót.

Thủ tướng yêu cầu tiếp tục đổi mới nội dung, phương pháp huấn luyện, đào tạo, coi trọng huấn luyện đồng đội chuyên sâu, sát thực tế chiến đấu, tập trung huấn luyện làm chủ các loại vũ khí mới được trang bị.
Các đồng chí phải là những người có bản lĩnh chính trị vững vàng nhất, có trình độ, có năng lực cống hiến tốt nhất, giữ gìn tốt cái truyền thống đoàn kết, truyền thống trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Nhân dịp này, tôi đề nghị Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, các bộ, các ngành và các cấp ủy chính quyền địa phương tiếp tục quan tâm hơn nữa, hỗ trợ và tạo điều kiện thuận lợi nhất để binh chủng tăng thiết giáp hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt là có kế hoạch thực hiện chiến lược trong cái binh chủng trong tình hình mới.
Thủ tướng yêu cầu phát huy hơn nữa tinh thần tự lực tự cường.
Chủ động khắc phục khó khăn, nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho bộ đội, đẩy mạnh phong trào thi đua hậu cần quân đội làm theo lời Bác dạy.
Bên cạnh đó, cần chuẩn bị và tổ chức tốt Đại hội Đảng các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 hướng tới Đại hội 13 của Đảng.
Trước đó, Thủ tướng đã trồng cây lưu niệm tại khuôn viên Bộ Tư lệnh Tăng Thiết Giáp và đi thăm phòng truyền thống.